Trong những năm qua, chương trình phát triển kinh tế xã hội các xã đặc biệt khó khăn vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Chương trình 135 đã giúp cho nhiều hộ gia đình ở các huyện miền núi tỉnh Quảng Trị phát triển kinh tế, thoát nghèo bền vững.
Tuy nhiên, trong chương trình 135 vẫn còn một số bất cập đòi hỏi các ngành chức năng sớm xem xét giải quyết.
Là một hộ nghèo nên ông Am Phon ở thôn Tăng Quan, xã A Sinh, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Được nhà nước đầu tư 5 triệu đồng từ chương trình 135 để trồng cây bời lời.
Khung thời vụ nơi đây là trồng cây vào tháng 4, nhưng cây giống lại chuyển giao cho ông vào tháng 9.
Do hạn hán, toàn bộ 2.500 cây bời lời của gia đình ông Amphon chết hết, chỉ còn lại khoảng hơn 100 cây.

Với cách đầu tư giàn trải, manh mún và không đúng lịch thời vụ như hiện nay ở các huyện miền núi tỉnh Quảng Trị.
Thì tiền của nhà nước sẽ không được sử dụng có hiệu quả, còn người dân nghèo ở các địa phương miền núi vẫn không thể thoát nghèo.